Ngày 12 tháng 5, sau một tuần xét xử và nghị án, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã đưa ra phán quyết với 22 bị cáo trong vụ án thâu tóm đất vàng Đà Nẵng, trong đó có hai cựu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng và Phan Văn Anh Vũ.
Tòa án cấp phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo kêu oan của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Văn Minh và kháng cáo kêu oan của bị cáo Phan Văn Anh Vũ, cựu Chủ tịch Văn Hữu Chiến cùng một số bị cáo khác được giảm nhẹ hình phạt.
Mức án cụ thể cho từng bị cáo: Trần Văn Minh, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, y án 12 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và y án 5 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tổng hợp hình phạt là 17 năm tù.
Văn Hữu Chiến, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, 7 năm tù, giảm 2 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí và 3 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tổng hợp hình phạt là.
10 năm tù. Phan Văn Anh Vũ, y án 17 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và y án 8 năm tù về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, tổng hợp hình phạt là 25 năm tù.